Tại Hà Nội, Hội Nông dân Việt Nam phối hợp với tạp chí Cộng sản tổ chức hội thảo khoa học phát huy vai trò chủ thể của giai cấp nông dân trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới thời kỳ hội nhập.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định phát triển nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Chủ trương này đã và đang trực tiếp mang lại lợi ích cho người nông dân.
Vai trò vị thế của giai cấp nông dân và người nông dân ngày càng được khẳng định trong quá trình sản xuất nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, góp phần vào quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Các bài tham luận của đại biểu đã chỉ ra những điều còn hạn chế sau 30 năm đổi mới của đất nước như nông nghiệp phát triển còn kém bền vững, tốc độ tăng trưởng có xu hướng giảm, sức cạnh tranh thấp, việc chuyển dịch cơ cấu kinh tế và đổi mới cách thức sản xuất nông nghiệp còn chậm, công nghiệp, dịch vụ và ngành nghề chưa thúc đẩy mạnh mẽ chuyển dịch cơ cấu kinh tế và lao động ở nông thôn.
Trên cơ sở đó, các đại biểu cũng đã kiến nghị đề xuất nhiều giải pháp xây dựng cơ sở vững chắc cho việc gìn giữ và phát huy vai trò chủ thể của giai cấp nông dân trong cấu trúc lại kinh tế nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới.